Trong bối cảnh giá vàng thế giới và trong nước đang đua nhau phá đỉnh.
Nghị định 24 về quản lý kinh doanh vàng sau hơn 10 năm đã bộc lộ nhiều bất cập.
Việc cần thiết đưa ra các giải pháp nhằm sửa đổi nghị định cho phép đấu thầu vàng miếng.
Nhập khẩu vàng để đưa thị trường vàng về quỹ đạo ổn định hơn và bền vững hơn đang là yêu cầu cấp thiết.
Vốn được coi là nơi trú ẩn của dòng tiền mỗi khi các kênh đầu tư khác có rủi ro.
Chỉ trong 4 tháng năm 2024, giá vàng thế giới đã tăng tới 16%.
Còn giá vàng nhẫn trong nước cũng đã tăng 25% so với thời điểm cuối năm 2023.
Phá mọi kỷ lục đã thiết lập trước đây.
Tình trạng vàng khan hàng, thậm chí cháy hàng bán ra với số lượng hạn chế đang diễn ra phổ biến. Là tỷ giá, tức là nếu mà cái xu hướng đầu cơ vàng nhiều thì cái tỷ giá nó có thể sẽ ảnh hưởng. Tại vì chúng ta không thể tự đào vàng được, chúng ta chỉ có cách là nhập khẩu vàng, nhập chính thức hay nhập lậu thì nó cũng đều ảnh hưởng đến tỷ giá. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là nó có thể ảnh hưởng đến cái việc mà huy động tiền gửi của ngân hàng. Mới đây, Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ đấu thầu vàng miếng SJC với mục tiêu đưa giá kim loại này về sát hơn với thế giới. Theo các chuyên gia, bên cạnh việc Ngân hàng Nhà nước chuẩn bị đấu thầu vàng miếng,
tình trạng vàng khăn hàng thậm chí cháy hàng bán ra với số lượng hạn chế đang diễn ra phổ biến